Theo kế hoạch thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ được tổ chức vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đến nay thì công tác chuẩn bị đã diễn ra theo đúng tiến độ.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bộ đang cùng với các địa phương gấp rút xây dựng phương án tổ chức kỳ thi và tổ chức ôn tập.
Ứng phó với các cấp độ của dịch, đảm bảo cho học sinh dự thi an toàn, chất lượng, chống lây nhiễm chéo trong quá trình tổ chức thi nếu có thí sinh.
F1. Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021, tỉnh Cà Mau dự kiến có hơn 10.000 thí sinh dự thi ở 19 điểm thi.
Năm nay tăng hơn 1.000 thí sinh so với cùng kỳ năm trước.
Dù địa phương chưa có ca F0, nhưng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau đã lên phương án tổ chức kỳ thi.
Trong trường hợp có thí sinh F1, địa phương đã chuẩn bị địa điểm cách ly và sẽ đưa thí sinh F1 tập trung và tổ chức thi riêng tại đây.
Trong trường hợp như thế thì sẽ có cái việc là di chuyển các em từ địa điểm cách ly đến điểm thi và ngược lại, thì chúng ta chú ý cái việc là phải có một cái xe riêng sau rồi.

Cách ly, phong tỏa sẽ có phương án để thí sinh ở khu vực cách ly, những em đang cách ly y tế sẽ dự thi vào đợt 2. Còn trường hợp diễn biến dịch phức tạp hơn, lan rộng hơn nữa thì các tỉnh, thành phố sẽ báo cáo chính phủ để có phương án điều chỉnh.